hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ủy đã tổ chức ký cam kết đối với người đứng đầu cấp ủy và thủ trưởng các cơ quan ban ngành cấp huyện. Trong đó có đề ra một số nhiệm vụ trọng.